Tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, @truyền hình Công an. Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng thiếu xe cấp cứu chuyên chở các bệnh nhân F0, F1.
Việc vận chuyển các ca có F0 F1 là không đơn giản.
Bởi các phương tiện và tài xế đều phải đảm bảo nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch.
Do nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Tại Hà Nội, ở thời điểm khi nhiều ổ dịch có diễn biến phức tạp thì có những ngày có đến hàng trăm chuyến xe cấp cứu chở các ca F0, F1.
Hoạt động liên tục từ sáng sớm cho đến xuyên đêm.
Khó khăn vất vả.
Là điều mà đương nhiên chúng ta đều có thể hiểu được.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì còn có những áp lực gì?
Đối với các tài xế của những chuyến xe 911 này?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Trong cái dịch bệnh căng thẳng như thế này thì xe cấp cứu chúng tôi nhận thấy rằng xe cấp cứu thì rất thiếu.
Và các cái xe khác thì không thể để phục vụ và vận chuyển bệnh nhân được.
Bởi vì là khi mà vận chuyển các F0 này thì cái tỷ lệ rủi ro rất cao.
Tỷ lệ lây nhiễm và nếu như là không được thực hiện các biện pháp đặc biệt thì không thể vận chuyển được.
Nhận thấy là thành phố rất là thiếu.
Cho nên là chúng tôi tình nguyện xung phong.
Để hỗ trợ thành phố vận chuyển các f f1.
Nhận tin báo đi đón các ca f khỏi bệnh.
Tài xế Lê Thành Trung luôn sẵn sàng.
Với anh Trung, sau bao chuyến xe chở các ca bệnh F, F1.
Thì những chuyến xe chở f khỏi bệnh trở về nhà.
Luôn đem niềm vui với các thành viên đội chống Covid 911.
Và dù là đón các ca f khỏi bệnh.
Thì quy trình bảo hộ phòng chống dịch vẫn được tuân thủ chặt chẽ.
Thực ra đón bệnh nhân thì trong trường hợp đó những bệnh nhân khỏi bệnh thì.
Mình cũng cảm giác rất là vui mừng.
Cái thứ nhất là người ta điều trị khỏi bệnh được.
Cái thứ hai là cái công việc của mình đi đón những trường hợp mà em không khỏi bệnh về.
Thì mình sẽ cảm thấy nó phấn khởi hơn là những trường hợp mà mình đón f0 đi điều trị.
Thực ra khi bọn tôi tham gia làm những cái công việc như này.
Thì cái mức độ nguy hiểm thì tất cả mọi anh em đều hiểu biết là cái sự nguy hiểm của nó như thế nào.
trước khi đi đón bệnh nhân phải cử khuẩn xe

khi mình đón những trường hợp f một
thì mình mặc những bảo hộ có thể là cấp một cấp hai
nhưng mà khi mình đón những trường hợp mà mặc f
Là mình đón trường hợp F1 thì mình mặc bảo hộ có thể cấp 1, cấp 2. Nhưng mà khi mình đón những trường hợp mà mắc F0 thì mình.
Đây được coi như một doanh trại của đội xe cấp cứu 911.
Hay còn gọi là đội chống covid 911.
Hoạt động miễn phí tại địa bàn Hà Nội.
Toàn bộ các thành viên tham gia trên tinh thần sung phong tự nguyện.
Đã từ nhiều ngày nay.
Họ ăn ở sinh hoạt cùng nhau tại đây.
Và xác định hết dịch mới về nhà.
Dù nhà chỉ cách vài cây số.
Tranh thủ giờ nghỉ ngơi trong ngày.
Thành phố Hà Nội có số ca f giảm.
Tài xế Nguyễn Ngọc Quyền gọi điện hỏi thăm vợ.
Đang có bầu tháng thứ sáu.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Chính là nội dung được trao đổi với khách mời của chương trình trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay là giáo sư tiến sĩ Trần Thanh Hiệp, Chủ tịch Hội đồng Trung ương thẩm định và phân loại phim truyện. Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi với khách mời, xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn tổng hợp của chương trình. Sau 14 năm thực hiện, bên cạnh những đóng góp tích cực hiệu quả cho sự phát triển điện ảnh Việt Nam.
Luật điện ảnh đã bộc lộ những thiếu sót bất cập cần sớm được sửa đổi bổ sung.
Dự án luật điện ảnh sửa đổi lần này được nghiên cứu, thảo luận theo đúng trình tự, thủ tục.
Và đầy đủ hồ sơ theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Gồm 8 chương 52 điều, trong đó kế thừa, chỉnh lý, sửa đổi và bổ sung 25 điều.
Quy định mới 27 điều so với luật điện ảnh hiện hành.
Một trong những vấn đề cần được xem xét điều chỉnh lần này là lĩnh vực quản lý phim chiếu trên không gian mạng.
Trong khi phim chiếu rạp chịu sự kiểm duyệt chặt chẽ của Cục Điện ảnh thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phim truyền hình chịu sự kiểm duyệt của các đài truyền hình.
Thì phim chiếu trên mạng hiện nay gần như không chịu sự kiểm soát nào.
Vấn đề đặt ra lúc này là phải nhanh chóng hoàn thiện các quy định mang tính pháp lý.
Đặt ra cơ chế phân loại và kiểm duyệt chặt chẽ cho các phim sản xuất chiếu online.
Vâng, cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, với kinh nghiệm nhiều năm tham gia vào hội đồng thẩm định và phân loại phim truyện.
Thì ông có nhận xét gì về những bất cập mà luật điện ảnh hiện hành hiện nay đang còn tồn tại ạ?
Tôi nghĩ rằng nếu nói cái bất cập của luật điện ảnh ấy thì ở nhiều khía cạnh.
Ở nhiều khía cạnh.
Nhưng chỉ riêng nói về.
Phổ biến phim thôi.
Thì ta thấy một điều thế này.
Rất nhiều tổ chức cá nhân phổ biến phim trên không gian mạng.
Và họ cũng thu hút một cái lượng người xem rất là lớn.
Thế nhưng mà nó không có một cái điều khoản nào trong cái luật điện ảnh.
Tức là có thể nói là nó có những điều bất cập.
Có những điều bất cập và bị tụt hậu so với thực tiễn.
Khi chúng ta làm luật điện ảnh 2006 thông qua ấy.
Thì lúc bấy giờ.
Phổ biến phim trên.
Trên mạng, không gian mạng chưa có.
Thì có thể nói rằng là lúc bây giờ cái sự phát triển về công nghệ.
Nó chưa đến cái mức độ mà làm cho điện ảnh phải nghĩ đến.
Những người làm luật nghĩ đến rằng phải quản lý những cái phim trên không gian mạng.
Và phim trên không gian mạng sẽ là một thực thể.
Mà thực tế.
Đòi hỏi cái sự quản lý rất là nghiêm túc.

Sự nghiêm minh của pháp luật và cũng đảm bảo cho quyền lợi.
Cho cái người xem Việt Nam.
Và người ta sẽ cảm thấy rằng đấy là một khoảng trống như thời gian vừa qua.
Trong luật điện ảnh sửa đổi lần này.
Thì đã đưa ra hai phương án về việc quản lý phim chiếu trên không gian mạng.
Đó là phương án tiền kiểm và hậu kiểm.
Theo ông, đâu là phương án khả thi và phù hợp hơn?
Trong cái việc quản lý phim chiếu trên không gian mạng ạ?
Tôi muốn nói một điều thế này.
Phim phổ biến trên không gian mạng ấy.
Thì nó có một khối lượng rất là lớn.
Nó rất là phong phú về nội dung, hình thức, kiểm soát.
Bằng cách là tiền kiểm, duyệt.
Sau đó cho phép người ta mới bắt đầu phát trên phổ biến trên không gian mạng.
Thì ngay về cơ quan quản lý nhà nước, tôi nghĩ rằng là sẽ rất là khó khăn.
Bởi vì chúng ta không thể đủ nguồn nhân lực.
Không đủ phương tiện để chúng ta làm tất cả những cái điều đấy.
Theo tôi là nên theo cái phương án hậu kiểm.
Hay nói cách khác là để cho tổ chức cá nhân phổ biến phim trên không gian mạng tự kiểm.
Còn chúng ta, những người quản lý nhà nước là sẽ làm hậu kiểm.
Vậy thì với phương án này.
Vai trò, trách nhiệm của nhà nước cũng như các cơ quan quản lý văn hóa.
Sẽ được thể hiện như thế nào ạ?
Khi chúng ta khẳng định đã đưa cái phim phổ biến trên không gian mạng vào luật điện ảnh.
Tức là chúng ta đã khẳng định cái vai trò quản lý nhà nước.
Trong những phim phổ biến trên không gian mạng.
Và vấn đề là cách chúng ta quản lý như thế nào thôi.
Bởi vì công tác thanh tra, công tác kiểm tra.
Nó phải có một sự đổi mới rất là mạnh mẽ.
Những người đấy là những người phải rất am hiểu.
Và không phải chỉ về.
Về nghệ thuật.
Và phải có cái sự trợ giúp của công nghệ.
Ngoài hai phương án tiền kiểm và hậu kiểm đã được đề xuất trong luật điện ảnh sửa đổi.
Thì có một ý kiến thứ ba.
Đó là kết hợp giữa hậu kiểm và tiền kiểm.
Vậy thì ý kiến của ông như thế nào xung quanh vấn đề này ạ?
Tôi nghĩ rằng cái phương án thứ ba ấy.
Trong quá trình thảo luận ấy.
Đưa ra ấy.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái phương án để ra hết sức thận trọng.
Nhưng tôi cũng muốn rằng là.
Cái phương án ấy nên được lấy ý kiến rộng rãi.
Tôi thì tôi vẫn cứ nghĩ rằng là.
Mình nên theo cái phương án hậu kiểm.
Tức là để cho họ tự.
Và cơ quan nhà nước chỉ là.
Làm cái việc hậu kiểm thôi.
Như vậy là những cái quy định trong luật điện ảnh.
Càng phải chi tiết và cụ thể.
Để tránh cho các doanh nghiệp lợi dụng vào đó.
Để mà quảng cáo hay đưa những nội dung phản cảm.
Trốn thuế hoặc là mất đi những chủ quyền về văn hóa.
Và làm thế nào để những cái quy định này.
Càng trở nên chặt chẽ và chi tiết cụ thể hơn.
Trong luật định ạ.
Chúng ta không sợ mất chủ quyền văn hóa.
Bởi vì chúng ta có cơ quan thanh tra.
Có cơ quan kiểm tra.
Và một trong những cái điều mà.
Luật điện ảnh đề cập đấy là yêu cầu.
Những tổ chức cá nhân.
Phổ biến phim trên không gian mạng.
Nếu vi phạm luật Việt Nam phải.
Gỡ bỏ những cái bộ phim ấy khỏi không gian mạng.
Tôi nghĩ rằng chúng ta có thể làm được cái điều đấy.
Bởi vì chúng ta phải.
Biết sử dụng những cái công cụ.
Kỹ thuật, công cụ công nghệ.
Để kịp thời phát hiện.
Chúng ta cứ tưởng tượng.
Nhưng chúng ta tham gia giao thông.
Trên đường phố Việt Nam có rất nhiều loại ô tô khác nhau.
Trong công tác quản lý.
Tức là về luật giao thông ấy.
Người ta không quản lý là anh đi xe nào.
Anh đi đến đâu, anh chở cái gì?
Nhưng thế này.
Anh đèn đỏ anh phải dừng lại.
Anh phải đi đúng làn.
Anh không được vào đường cấm.
Anh không được đi đường ngược chiều.
Và anh chở gì gì gì gì.
Cái gì cũng được.
Ma túy, hàng cấm.
Anh sẽ bị bắt.
Thế nhưng thế này.
Người ta bắt được ấy.
Không phải vì cảnh sát giao thông kiểm tra từng cái ô tô một.
Do cái năng lực trình độ chuyên môn.
Của cái cơ quan quản lý.
Nghiệp vụ của
Người ta biết được.
Cái nào là phạm pháp luật.
Và tôi nghĩ rằng những cái cơ quan mà quản lý điện ảnh ấy.
Cũng phải như vậy.
Chứ không thể phim nào ta cũng ngồi ta xem.
Xong rồi ta mới bắt đầu cho phép.
Bởi vì nó cả hàng nghìn phim.
Sức người ấy.
Nếu mà xem ấy.
Thì cũng không thể xem nổi.
Đúng không ạ?
Vậy thì nếu như mà luật điện ảnh sửa đổi lần này.
Được Quốc hội thông qua và đưa vào thực tế.
Nó sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Đối với việc phát triển điện ảnh Việt Nam.
Cũng như là vấn đề về quản lý phim chiếu trên không gian mạng ạ?
Trong cái chiến lược phát triển công nghiệp văn hóa.
Thì trong đấy có điện ảnh.
Và điện ảnh rất được coi trọng.
Thế tôi nghĩ rằng.
Cái luật điện ảnh mà.
Được thông qua.
Thì nó là một hành lang pháp lý rất là quan trọng.
Nó tạo điều kiện cho điện ảnh Việt Nam phát triển.
Tạo điều kiện cho Việt Nam hội nhập sâu với điện ảnh thế giới.
Nó cũng góp phần bảo vệ.
Cái văn hóa dân tộc.
Bên cạnh việc tạo điều kiện cho cái tự do sáng tác.
Thế tôi nghĩ rằng.
Những cái điều đấy là.
Chúng ta phải giải quyết rất là hài hòa.
Và vì đấy là một cái bài toán không dễ giải.
Cho nên không phải bỗng dưng mà.
Việc sửa đổi luật điện ảnh là.
Chúng ta cũng đã trao đi đổi lại.
Rất là nhiều vòng.
Ở cục điện ảnh.
Rồi các cơ sở làm phim.
Rồi ở Bộ Văn hóa.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục Quốc hội.
Hiện nay là.
Chúng ta vẫn đang tiếp tục trao đổi.
Để đi đến.
Nó có sức sống lâu dài.
Nó có hiệu quả xã hội.
Có tác động đến cái sự phát triển của điện ảnh Việt Nam.
Cũng như sự hội nhập của điện ảnh Việt Nam đối với thế giới.
chân thành cảm ơn ông vì cuộc trao đổi vừa rồi